Vào lúc 10 giờ sáng ngày 12 tháng 2, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại đường hẻm Cao Thắng, phường 7, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Làm thiêu rụi hoàn toàn hai căn nhà cùng toàn bộ tài sản có giá trị bên trong.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bốc cháy tại hai căn nhà của hai gia đình chị em ruột Hồ Thị Ngọc Chi và Hồ Thị Ngọc Tiền.
Ở phường 7 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ngay sau đó, người dân liền hô hoán dập lửa và báo cho lực lượng chức năng. 4 xe cứu hỏa của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 tỉnh Lâm Đồng đã được điều động.
Tuy nhiên do ngọn lửa bùng phát mạnh, con đường hẻm quá nhỏ nên khi lực lượng phòng cháy chữa cháy tiếp cận hiện trường.
Thì cả hai căn nhà đều bị ngọn lửa thiêu rụi cùng toàn bộ tài sản bên trong.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chính quyền địa phương đang kêu gọi các cơ quan, đoàn thể, nhà hảo tâm giúp đỡ hai gia đình trong những ngày cận Tết Nguyên đán Mậu Tuất.